Chiều nay ngày 7 tháng 5 tại nhà Quốc hội, tiếp tục chương trình phiên họp toàn thể lần thứ 14.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã thẩm tra về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tị dự phiên họp.
Qua thẩm tra, đa số ý kiến đại biểu nhất trí về sự cần thiết ban hành luật lực lượng dự bị động viên.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình hiện nay.
Tuy nhiên, một số ý kiến đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần rà soát các quy định trong dự thảo luật.
Cho thống nhất với các luật có liên quan, nhất là những nội dung liên quan đến quyền công dân.
Quyền về tài sản, bảo đảm công bằng trong thực hiện nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc của công dân.
Một số ý kiến khác cho rằng quy định về quản lý và huy động phương tiện kỹ thuật trong dự thảo luật.
Là không rõ ràng và khó khả thi trong điều kiện nền kinh tế thị trường có nhiều thành phần kinh tế.
Và hình thức sở hữu. Vì vậy đề nghị nghiên cứu việc huy động phương tiện kỹ thuật phải thực hiện.
Theo điều 32 Hiến pháp và các quy định có liên quan của luật trưng mua, trưng dụng tài sản.
Luật quốc phòng để bảo đảm sự bình đẳng về quyền, lợi ích hợp pháp của các chủ thể có tài sản phải huy động.
Nhiều ý kiến đề nghị rà soát lại các quy định về trường hợp huy động lực lượng dự bị động viên.
Về thẩm quyền huy động lực lượng dự bị động viên khi thực hiện lệnh tổng động viên.
Hoặc lệnh động viên cục bộ và trong chiến tranh.